Xin chào mừng quý vị huyện. Ngay lập tức, Chủ tịch thành phố Hà Nội đã ra công điện hỏa tốc, ca mắc do lây nhiễm thứ phát cũng tăng lên. Trước diễn biến dịch bệnh tiếp tục phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành
bản chỉ đạo đã bàn hành
Chính trị, xã hội thành phố, các cơ quan liên quan khẩn trương rà soát các nội dung đã được giao, phân công tại các văn bản chỉ đạo đã ban hành. Dịch bệnh xuất hiện trên 30 trên 30 quận huyện thị xã, trong đó nhiều chùm ca bệnh tại các khu dân cư mật độ cao.
Các khu trung cư, khu công nghiệp, từ các hoạt động tại chợ dân sinh, đám hiếu, hỉ, việc tụ tập ăn uống.
Các địa điểm công cộng và sự kiện tập trung đông người.
Ban chỉ đạo các địa phương và lực lượng chức năng liên quan ra soát, kiểm tra, tuyên truyền công tác thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch tại các khu vực có nguy cơ cao trên địa bàn.
Các khu dân cư, mật độ đông sử dụng chung nhà tắm, khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại.
Nhà hàng ăn uống, bến tàu, bến xe, tàu điện trên cao, các cơ sở khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, các địa phương cần khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động các cơ sở thu dung.
Điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ theo mô hình trạm y tế lưu động.
Tiếp tục đôn đốc, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đặc biệt là tiêm mũi 2 với người trên 50 tuổi.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm cho trẻ em 12 mười bảy tuổi theo lộ trình hạ dần độ tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế, thực hiện điều tra, truy vết thần tốc.
Việc khoanh vùng cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Đối với Sở Y tế, Hà Nội yêu cầu cơ quan này chủ trì tăng cường điều phối, bố trí, phân luồng.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tại thành phố, các bệnh viện, các trung tâm y tế quận huyện thị xã.
Trong công tác phối hợp, lấy mẫu, thực hiện xét nghiệm tương ứng với các khu vực, địa bàn, đảm bảo thời gian trả kết quả xét nghiệm.
Sở Y tế có trách nhiệm tổng hợp, phân loại các trường hợp F1, F2, đánh giá phân tích các nguy cơ trong một số trường hợp.
Theo đặc thù của những đô thị lớn như các trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Có đeo khẩu trang, đứng trong khoang thang máy với người nhiễm SARS-CoV-2 trong thời gian ngắn.
Hoàn thiện phương án tăng cường nhân lực hỗ trợ cho y tế phường để.
Ubnd tp Hà Nội khuyến cáo người dân khi tham gia các hoạt động kinh tế xã hội cần tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Để đảm bảo an toàn tối đa cho bản thân và cho cộng đồng.
Đồng thời khuyến cáo người già, người có bệnh lý nền, phụ nữ đang mang thai, trẻ em dưới 18 tuổi khi chưa tiêm vaccine.
Hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine cần hạn chế tham gia các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Khi ca mắc mới đang có chiều hướng tăng lên từng ngày, thì ngay lập tức sau cuộc ngoại giao với Nhật,
Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu tháo gỡ mọi khó khăn, vướng mắc để thúc đẩy sản xuất bằng được vaccine phòng COVID-19.
Nhưng phải đảm bảo an toàn, hiệu quả và bảo đảm công khai minh bạch.
Sáng 27 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đến ngày 26 tháng 11, trên thế giới có 24 loại vaccine đã được phê duyệt.
Tại các nước, trong đó có 8 loại được WHO cấp phép. Có hơn 25 phương pháp điều trị đã và đang được tiếp cận.
Tại Việt Nam có 9 loại vaccine được Bộ Y tế cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Về nghiên cứu chuyển giao công nghệ, thử nghiệm lâm sàng vaccine trong nước.
Hiện có các ứng viên vaccine như Nanocovax, Covivac, ARCT154, Hipra, Sputnik V.
Vaccine do công ty Shionogi Nhật Bản phát triển.
Tiếp đó, hiện nay Bộ Y tế cũng đang hướng dẫn các đơn vị.
Trong việc chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine COVID-19 từ các quốc gia khác như Cuba, Ấn Độ.
Và có thư gửi WHO giới thiệu các đơn vị của Việt Nam tham gia chương trình tiếp nhận chuyển giao công nghệ mRNA của WHO.
Điều đáng mừng là Việt Nam đang sử dụng một số thuốc điều trị đặc hiệu như Monupiravir, Remdesivir, Favipiravir.
Thuốc kháng thể kép cho bệnh nhân COVID-19 nặng và một số thuốc hỗ trợ khác, thuốc dược liệu, thuốc cổ truyền.
Một số loại thuốc điều trị đặc hiệu, thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu cũng đang được nghiên cứu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, dịch bệnh còn diễn biến hết sức phức tạp trên thế giới, trong khu vực và tại Việt Nam.
Tuy nhiên, sau 2 năm phòng chống dịch, chúng ta đã đúc rút được nguyên lý phòng chống dịch dựa trên ba trụ cột về cách ly.
Xét nghiệm, điều trị và phương châm 5K cộng vaccine cộng thuốc điều trị cộng công nghệ và đề cao ý thức của người dân và các biện pháp khác.
Cuối cùng, Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh.
Cần tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc.
Sau đó quan trọng nhất, nhiệm vụ hàng đầu là phải thúc đẩy sản xuất bằng được vaccine và thuốc trong nước.
Nhưng phải bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả và đảm bảo công khai, minh bạch, chống mọi tiêu cực, sách nhiễu.
Lợi ích nhóm, cạnh tranh không lành mạnh trên cơ sở theo đúng quy định và phù hợp với điều kiện thực tế tại Việt Nam.
Đây là những yêu cầu rất khắt khe.
Bộ Y tế, các bộ ngành liên quan cần khẩn trương rà soát lại, hoàn thiện thể chế, hành lang pháp lý.
Bổ sung các cơ chế, chính sách cần thiết để hỗ trợ thúc đẩy sản xuất thuốc và vaccine trong nước.
Vấn đề thuộc thẩm quyền của cấp nào thì đề xuất cấp đó tháo gỡ trên tinh thần tôn trọng thực tiễn.
Bám sát thực tiễn, xuất phát từ thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo, nâng cao năng lực quản lý nhà nước trong lĩnh vực này.
Có thể thấy Việt Nam đã sẵn sàng với cuộc chiến COVID-19.
Việt Nam sẽ không đứng bên ngoài cuộc chạy đua này, thậm chí còn khẳng định mình là người dẫn đầu trong cuộc chiến với COVID-19.
Động thái này cho thấy quyết tâm bảo vệ người dân vô cùng mạnh mẽ của chính phủ Việt Nam. Thưa quý vị, sau gần 2 năm đại dịch COVID-19 vẫn chưa có hồi kết, với hàng loạt biến chủng xuất hiện bất ngờ. Trong bối cảnh này, hơn lúc nào hết, việc tự bảo vệ bản thân theo khuyến cáo phòng dịch 5K là vô cùng cần thiết. Những tin tức mới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé